Ủy viên châu Âu phụ trách về hợp tác quốc tế nhận định cần phải rút ra bài học từ cuộc khủng hoảng COVID-19.
Và thiết lập các chính sách rõ ràng để đối phó với các tình huống khủng hoảng khác nhau có thể xảy ra trong tương lai.
Ủy viên châu Âu phụ trách về hợp tác quốc tế Urpilainen đánh giá tốc độ và mức độ lây lan của COVID-19.
Đã gây bất ngờ đối với châu Âu, mặc dù họ đã theo dõi chặt chẽ diễn biến của đại dịch.
Theo bà, các quốc gia EU đã không thể giúp Italia một cách đầy đủ vì họ cũng phải tập trung vào những vấn đề tại nước mình.
Tình hình cho thấy rõ ràng EU không có một khuôn khổ xử lý khủng hoảng để đối phó với đại dịch.
Bà cho rằng một khi cuộc khủng hoảng được kiểm soát, EU nên xem xét kỹ lưỡng những gì đã xảy ra ở châu Âu.
Khi bắt đầu cuộc khủng hoảng này và rút ra những bài học từ đó.
Quan chức nhận định châu Âu sẽ phải đối mặt với nhiều cuộc khủng hoảng khác trong tương lai.
Do đó cần xây dựng những mô hình, quy định cũng như sự hợp tác rõ ràng.
Trong cách phối hợp làm việc cùng nhau.